Thưa quý vị, năm học mới đã bắt đầu, tuy nhiên ngành giáo dục thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang gặp khó khăn.
Trong việc tuyển dụng và giữ chân giáo viên tiếng Anh, không chỉ bởi mức lương ít ỏi của giáo viên tiếng Anh tăng cường.
Mà còn vì nhiều bất cập khác.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết, bên cạnh lương thì tp hcm còn có phụ cấp ưu đãi.
Và còn có chế độ chính sách riêng của thành phố dành cho giáo viên dạy tiếng Anh ở bậc tiểu học.
Nếu tính trung bình, người giáo viên thu nhập thấp nhất khoảng 5 triệu đồng một tháng.
Và con số 5 triệu thì không dễ dàng để đủ sinh hoạt chi tiêu.
Tuy nhiên, câu chuyện khó giữ chân giáo viên tiếng Anh tiểu học không chỉ nằm ở vấn đề thu nhập thấp.
Ngoài cái chuyện thu nhập thấp, còn cái việc mà áp lực về cái thời gian công việc cho cái giáo viên dạy tiếng Anh.
Cái giáo viên dạy lớp ở tiểu học, một người dạy một lớp, nhưng mà giáo viên tiếng Anh họ dạy rất nhiều lớp.
Sổ sách hồ sơ rất là nhiều và cái giáo viên tiếng Anh và phải tốt nghiệp đại học.
Trước đây là Sở cũng đã kiến nghị với Bộ là xem lại cái quy định giáo viên tiếng Anh dạy.
23 tiếng nghĩa vụ một tuần. Thì lúc đó Thứ trưởng lại ra văn bản là giáo viên tiếng Anh tiểu học là giáo viên tiểu học.
Cho nên vẫn phải dạy 23 tiếng một tuần.
Nhưng mà cái việc đó nó rất là không có hợp lý, vì cái số giờ của giáo viên tiếng Anh tiếng học như vậy là so với trung học cơ sở, trung học phổ thông là rất là nặng và áp lực.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo, có trên 97,2% học sinh tiểu học của Tp hcm được học môn tiếng Anh và thực hiện ở cả năm khối lớp.
Tuy nhiên, việc tổ chức dạy tiếng Anh của thành phố vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Khi thiếu giáo viên, các quận quyện cũng như các nhà trường không thể tuyển giáo viên hợp đồng vì không có kinh phí.
Trong khi đó, từ năm học 2022-2023, lớp 3 sẽ bắt đầu học chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thì giải quyết bài toán giữ chân giáo viên tiếng Anh chưa xong lại phải loay hoay tìm nguồn tuyển cho các môn đặc thù khác.
Sĩ số học sinh lớp rất là đông, cho nên là vừa thu nhập thấp mà vừa áp.
Cái công việc nặng cho nên là cũng rất là khó giữ chân.
Bên cạnh đó là bên ngoài cái việc mà họ kiếm việc làm thêm bên ngoài nó khá là dễ dàng, thuận lợi hơn.
Cho nên là chúng ta rất khó giữ chân giáo viên.
Thì hiện nay thì do cái lớp 3 trong chương trình phổ thông mới, môn tin học và môn ngoại ngữ là môn bắt buộc.
Thì cho nên cái việc mà giáo viên cái nhu cầu rất là lớn, tất cả các tỉnh thành đều có nhu cầu giáo viên.
Nên thành phố Hồ Chí Minh cũng có cái khó khăn trong tuyển dụng và các tỉnh cũng rất khó khăn.
Thông tư 28 của Bộ Giáo dục Đào tạo về chế độ làm việc đối với giáo viên phổ thông đang nảy sinh nhiều bất cập.
Cụ thể, định mức tiết dạy của giáo viên tiểu học là 23 tiết, giáo viên trung học cơ sở là 19 tiết.
Giáo viên trung học phổ thông là 17 tiết một tuần.
Quy định trên làm khó hàng loạt cơ sở giáo dục, khó tuyển và giữ chân giáo viên tiếng Anh.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm, Sở mong muốn Bộ Giáo dục Đào tạo có hướng giảm số tiết nghĩa vụ của giáo viên dạy tiếng Anh.
Vì dạy tiếng Anh tiểu học rất vất vả, không thể dạy 23 tiết nghĩa vụ một tuần với số lượng 3 triệu đồng một tháng.
Giáo viên chỉ khoảng 18 tiết một tuần là vừa đủ.